Thượng tướng Kartapolov đã có cuộc hội đàm với Đại tướng Lương Cường, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Tại buổi hội đàm, hai bên đã trao đổi các nội dung hợp tác về giáo dục chính trị quân sự.
Và tinh thần yêu nước cho quân nhân.
Hai bên cũng trao đổi thống nhất nội dung biện pháp tăng cường hợp tác giữa hai tổng cục trong thời gian tới.
Phù hợp với tinh thần bản ghi nhớ về hợp tác giữa hai tổng cục.
Khẳng định quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Liên bang Nga.
Tiếp tục phát triển năng động trên nhiều lĩnh vực.
Lãnh đạo cấp cao hai nước thường xuyên duy trì tiếp xúc cấp cao quan hệ hợp tác quốc phòng.
Có bước đi đột phá vào chiều sâu, hiệu quả, thiết thực.